Kiểm tra hành chính khách sạn Nam Khánh thuộc phố Tân Trung, phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện 66 thanh niên nam nữ gồm có 22 nam và 44 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, cơ quan công an thu giữ 17 viên ma túy tổng hợp, 16 túi ma túy kentamin có trọng lượng trên 12 gram.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh số thanh niên nam nữ nói trên thì phát hiện 37 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hiện công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.